Ngày 30 tháng 5 năm 2017 tại trụ sở tập đoàn VNPT đã diễn ra lễ phát động giải thưởng nhân tài đất Việt năm 2017.
Năm nay, ban tổ chức giải thưởng đã quyết định chọn chủ đề Công nghệ sáng tạo kết nối thông minh với mục đích hướng tới cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và khởi nghiệp sáng tạo.
Với khởi đầu là khuyến khích và tôn vinh tài năng trong lĩnh vực công nghệ thông tin truyền thông, qua các năm, giải thưởng Nhân tài đất Việt đã không ngừng được mở rộng, tìm kiếm tôn vinh các nhà khoa học trong các lĩnh vực khác.
Trong 12 năm qua, đã có hàng nghìn sản phẩm dự thi và hàng chục sản phẩm được tôn vinh mỗi năm, thực sự đã phát huy giá trị, ứng dụng trong mọi lĩnh vực đời sống.
Giải thưởng Nhân tài đất Việt thực sự là một sân chơi để những nhân tài của đất nước có cơ hội chứng minh sức mạnh của trí tuệ và sự sáng tạo phục vụ cộng đồng.
Năm 2017, bước sang năm thứ 13, Giải thưởng Nhân tài đất Việt tiếp tục được phát động với mục tiêu tìm kiếm, phát hiện và tôn vinh các tài năng trong các lĩnh vực công nghệ thông tin, khoa học công nghệ, y dược, môi trường và khuyến tài.